Trước tình hình diễn biến thời tiết phức tạp trong thời gian qua đã gây ảnh hưởng không nhỏ tới địa bàn tỉnh Cần Thơ.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Cần Thơ cho biết, hiện trên địa bàn, tổng chiều dài các đoạn có nguy cơ sạt lở là gần 155.000 m.
Với trên 2.600 căn nhà và khoảng 18.400 người cần được di rời.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ nhận định tình hình sạt lở bờ sông.
Trên địa bàn thành phố vẫn còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ, diễn biến phức tạp, đặc biệt là các kênh rạch có mật độ giao thông đường thủy qua lại lớn.
Trước tình hình ngày càng phức tạp, Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn phối hợp với các quận huyện.
Cập nhật, hoàn thiện lại các nội dung báo cáo, trong đó tính toán lại các điểm di rời tái định cư cho người dân, đảm bảo thiết thực, khả thi và không lãng phí.
Bên cạnh đó, các sở ngành liên quan cần nghiên cứu thêm các biện pháp hỗ trợ cho người dân.
Điều quan trọng là người dân đồng thuận trong việc di rời và có các điều kiện thuận lợi nhất khi đến chỗ ở mới.